Theo thống kê của Bộ Y tế, trong 7 tháng của năm 2017, ghi nhận gần 60.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có hơn 50.000 trường hợp nhập viện. Số trường hợp nhập viện tăng 9,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Nguy cơ dịch bệnh lây lan đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết trong thời gian qua.
Là do mùa hè đến sớm, thời tiết thay đổi thất thường, nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực cao hơn những năm trước.
Một phần nữa cũng khiến cho dịch bệnh diễn biến phức tạp là ngoài việc chưa có vaccine phòng bệnh.
Chưa có thuốc tiêu diệt virus thì còn liên quan đến sự hiểu biết, nhận thức của người dân về vai trò gây bệnh.
Đường lây truyền cũng như các biện pháp thực hiện phòng chống, đặc biệt là thái độ chủ quan, xem thường.
Các trường hợp mắc vẫn tập trung chủ yếu tại khu vực miền Nam, chiếm 64,4% tổng số trường hợp mắc bệnh của cả nước.
Khu vực miền Bắc có tỷ lệ mắc thấp hơn, chiếm 12,4%.
Tuy nhiên gần đây tại Hà Nội.
Số trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết có chiều hướng gia tăng. Chúng tôi đã có một cái kế hoạch để giảm cái tỷ lệ tử vong, mặc dù hiện nay.
Tỷ lệ tử vong của chúng ta năm 2016 cũng là dịch rất là cao 0,03 và năm nay là 0,028 thì cũng là thấp nhất trong các nước trong khu vực, nhưng cái đó cũng chưa làm hài lòng đối với Bộ Y tế, đối với chúng tôi và đối với người dân. Chứ do vậy mà tất cả các bệnh viện cần phải tiếp tục tránh cái biến chứng của sốt xuất huyết, phát hiện điều trị sớm, chẩn đoán sớm.
Đúng các cái tuyến, tránh cái chuyển tuyến lên cao gây nên cái tình trạng quá tải của các bệnh viện.
Và gây cho cái hiện tượng nhiễm khuẩn, nhiễm trùng chéo.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết trong thời gian qua.
Là do mùa hè đến sớm, thời tiết thay đổi thất thường.
Nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực cao hơn những năm trước.
Bên cạnh đó, vấn đề vệ sinh môi trường chưa được quan tâm đúng mức.
Đã làm phát sinh các ổ lăng quăng gây muỗi truyền bệnh.
theo nhận định của các chuyên gia nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của các bệnh số xuất huyết trong thời gian qua
Nếu cứ một trận nóng xong tạnh, xong lại mưa, xong lại nắng tạnh lại mưa thì đấy là vô cùng vô cùng nguy hiểm.

bên cạnh đó vấn đề vệ sinh môi trường chưa được quan tâm đúng mức

Nếu chúng ta có phun mà không diệt bọ gậy lăng quăng thì ngay ngày hôm sau.
Quay bọ gậy lăng quăng ở chính cái gia đình đã phun đó lập tức nở ra và lại có một đàn muỗi mới.
Và như vậy rằng là chúng ta sẽ không tiêu diệt được sốt xuất huyết.
Để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát, lan rộng, kéo dài trong thời gian tới.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ đến người dân thực hiện những hành động đơn giản nhưng thiết thực.
Và quan trọng để phòng chống dịch cụ thể.
Đậy kín tất cả dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần, thực hiện các biện pháp diệt loang quăng, bọ gậy ở các dụng cụ chứa nước.
Lật úp các dụng cụ không chứa nước. Ngủ màn, mặc quần áo dài để tránh muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.